Từ cán bộ Cục Bảo vệ chăm sóc trẻ em về vấn đề này. Thời gian vừa qua, cả nước đã xảy ra nhiều vụ trẻ em bị tổn thương thể chất và tinh thần với tính chất nghiêm trọng, gây bức xúc lớn trong dư luận.
Đáng nói, đối tượng làm hại trẻ em không chỉ là người lạ, mà phần lớn là những người có quan hệ gần gũi, thậm chí thân thiết, người nhà có nhiều cơ hội tiếp xúc, tiếp cận với nạn nhân, nhân cơ hội, thời cơ thuận lợi để thực hiện hành vi phạm tội.
Điển hình là vụ bé NTVA, 8 tuổi ở phường 22 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị mẹ kế đoạt mạng sau thời gian dài chịu nhiều đau đớn.
Một vụ việc khác xảy ra vào hồi tháng 9 năm 2021 ở phường Xuân Đỉnh, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Bố đẻ tấn công con ruột khiến cháu qua đời.
Tiếp đó, vào đầu tháng 12 năm 2021, một bé gái 3 tuổi ở huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang cũng không qua khỏi dưới bàn tay độc ác của bố dượng.
Với hành vi làm nhục trẻ em có thể kể đến trường hợp của cháu HT ở xã Lương Sơn, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị chính cha ruột dở hành vi sai trái dẫn đến mang thai.
Các dẫn chứng trên là những vụ việc điển hình về hành vi làm hại trẻ em từ chính người thân trong môi trường gia đình.
Đáng buồn là nhiều khi chúng ta vẫn xem nhẹ giáo dục gia đình, thiếu hỗ trợ các bậc cha mẹ kỹ năng, kiến thức chăm sóc con em và bảo vệ trẻ.
Số liệu thống kê của Cục Trẻ Em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy, trung bình mỗi năm cả nước có khoảng 2.000 vụ làm hại trẻ em.
Trong đó hơn 90% số vụ việc xảy ra do người thân quen với nạn nhân gây ra.
Những vụ việc được phát hiện và đưa ra ánh sáng thường có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có rất nhiều vụ việc có biểu hiện tổn thương trẻ em về cả tinh thần lẫn thể chất chưa được phát hiện xử lý.
Theo các chuyên gia tâm lý, nguyên nhân khiến tình trạng này gia tăng là do các bậc cha mẹ, gia đình thiếu hiểu biết về đặc điểm tâm sinh lý trẻ em.
Thiếu nhận thức về nguy cơ, thiếu sự quan tâm chia sẻ vấn đề giới tính với trẻ em.
Đặc biệt do tác động của phim ảnh bạo lực, nhạy cảm, những thông tin độc hại không được kiểm soát.
Tràn lan trên mạng Internet cũng dẫn đến các hành vi lệch chuẩn ở trẻ em và người lớn.
Cùng với đó, khả năng nhận thức, phòng vệ và tự vệ của nạn nhân còn non nớt.
Việc phát hiện tố giác tội phạm hiện gặp nhiều khó khăn, thiếu sự hợp tác từ phía nạn nhân và gia đình nạn nhân.
Một số tội danh chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe tội phạm.
Bác sĩ Nguyễn Trọng An, nguyên Phó Cục trưởng Cục Bảo vệ và Chăm sóc Trẻ em Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng.
Trẻ em cần phải được giáo dục ngay từ nhỏ, bắt đầu trong phạm vi gia đình và lớn lên là nhà trường và xã hội.
Trước hết, cha mẹ, thầy cô giáo cần chú ý việc giáo dục giới tính.
Trang bị các kỹ năng cần thiết để trẻ tự bảo vệ, phòng tránh các hành vi sai lệch, làm nhục.
Cha mẹ, thầy cô giáo cần giúp trẻ có lối sống lành mạnh và nhận biết cái đúng cái sai.
Trang bị cho các em những hiểu biết về pháp luật, giúp các em hình thành lối sống lành mạnh.
Có ý thức tự trọng, có trách nhiệm với bản thân trong việc học.
Tập, giúp đỡ gia đình là những yếu tố cơ bản và bền vững để giúp các em lớn lên.
Tự tin vào bản thân mình, tránh khỏi sự lôi kéo hoặc cưỡng ép của những người xấu.
Cũng theo bác sĩ An, đối với các em còn nhỏ tuổi, chưa biết tự bảo vệ mình.
Cần hướng dẫn các em một số quy tắc cơ bản.
Quy tắc năm ngón tay, vòng tròn yêu thương để trẻ biết vùng cấm trên cơ thể.
Ai là người có thể tiếp xúc gần gũi, ai là người phải tránh.
Khi trẻ lớn hơn và có hiểu biết dần.
Hãy dạy trẻ các kỹ năng nói không và bỏ chạy khi người lạ đụng chạm vào người.
Khi bố mẹ vắng nhà, cần tránh xa hoặc không tiếp xúc với những người hàng xóm.
Hoặc họ hàng có những biểu hiện xấu.
Cũng theo vị chuyên gia này, để giáo dục gia đình có hiệu quả.
Trước tiên, các bậc cha mẹ cần được hỗ trợ các kiến thức, kỹ năng về bảo vệ trẻ em.
Đồng thời, bản thân họ cũng phải trau dồi đạo đức để luôn là gương tốt cho con cái noi theo.
Chúng ta cần phải sớm kiện toàn mạng lưới các bộ.
Công tác xã hội và cộng tác viên bảo vệ trẻ em ở cộng đồng.
Mạng lưới này không chỉ hỗ trợ kỹ năng, kiến thức bảo vệ trẻ em.
Phòng chống các hành vi sai lệch cho các bậc cha mẹ.
Mà còn làm tốt công tác phòng ngừa thông qua hoạt động tư vấn cộng đồng.
Phát hiện các gia đình có nguy cơ, ngăn chặn sớm các vụ việc không để xảy ra.
Đối với nhà trường, để giáo dục nhà trường có hiệu quả.
Thì cần phải cải tổ các hệ thống giáo dục Việt Nam.
Cần có sự ưu tiên về thời gian nhằm giảm tải về kiến thức bác học.
và tăng cường kỹ năng sống cho học sinh, hỗ trợ tài liệu giảng dạy.
Và bồi dưỡng kiến thức kỹ năng của các giáo viên để họ có khả năng chuyển tải cho trẻ em.
Tuy nhiên, đây là một việc khó thực hiện.
Giải pháp trước mắt cần sớm thiết lập hệ thống tư vấn tâm lý học đường.
Có biên chế giáo viên tâm lý cho các nhà trường.
Đưa giáo dục giới tính sớm ngay từ hệ thống mẫu giáo.
Tiếp đến là các môn giáo dục pháp luật, quyền con người.
Và cuối cùng là từ cấp phổ thông cơ sở trở lên.
Là bổ sung chương trình giáo dục quan hệ an toàn cho học sinh.
Quý vị thân mến, hãy để con trẻ được an toàn lớn lên.
Trong một môi trường gần gũi với các em nhất là gia đình.
Con số hơn 90% thủ phạm các vụ làm hại trẻ em là do người thân.
Từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thật sự khiến chúng tôi vô cùng sốc.
Nếu chúng ta không hành động ngay hôm nay vì các em, còn ai làm điều đó nữa?
Sẽ còn bao nhiêu những tình cảnh đau xót uất hận như chị N.
Phải tự tay xử lý kẻ thù ác để đòi lại công đạo cho con gái.
Vâng, và chúng tôi sẽ tiếp tục theo sát vụ việc này để gửi đến quý vị những thông tin mới nhất.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại